Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức sơ kết 3 năm triển khai quyết định số 217 và quyết định 218 ngày 12 tháng 12 năm 2013 của Bộ Chính trị và chỉ thị 09 của Ban Thường vụ Thành ủy về mặt trận giám sát cán bộ công chức đảng viên ở khu dân cư.
Qua 3 năm thực hiện, cán bộ, công chức, đảng viên đều có ý thức trách nhiệm, gương mẫu chấp hành các chủ trương, chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước, những quy định của địa phương, quan hệ tốt với nhân dân nơi cư trú và tham gia đóng góp cho các cuộc vận động tại địa phương.
Tuy vậy, vẫn có 26 trường hợp vi phạm pháp luật, vi phạm đạo đức, lối sống, sinh hoạt đảng, có biểu hiện bạo hành trong gia đình, có cử chỉ thiếu tôn trọng nhân dân, giải quyết công việc chậm trễ, vi phạm sinh con thứ ba, có vi phạm về quản lý thu chi chiếm dụng tiền bảo hiểm y tế.
Do đó, trong thời gian tới, Mặt trận Tổ quốc các cấp sẽ tăng cường công tác giám sát.
Phản biện đến các cơ quan tổ chức, yêu cầu phản biện để cán bộ, công chức.
Đảng viên ngày càng có ý thức hơn trong rèn luyện và học tập, tham gia các hoạt động tại địa phương.